Trên thế giới, hàng năm có hơn 1 triệu phụ nữ được chẩn đoán ung thư vú.
Do đó, việc phát hiện các triệu chứng của bệnh và điều trị kịp thời là rất quan trọng.
Trong chương trình Sức khỏe 365 hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về liệu pháp miễn dịch trong điều trị ung thư vú.
Đây là phương pháp tiếp cận mới bằng cách truyền tế bào miễn dịch đặc hiệu đột biến gen ung thư.
các tế bào t ra chiến đấu và tiêu diệt tế bào u
Miễn dịch giúp phối hợp với các phương pháp cũ tăng được cái hiệu quả điều trị triệt căn, tức là giúp cho người bệnh có thể khỏi hẳn bệnh cho những bệnh nhân ung thư vú.

Và tiêu diệt tế bào u. Những cái thuốc miễn dịch, những cái thuốc điều trị trúng đích ấy, sẽ cố định, phát hiện, cố định những cái tế bào ung thư vú, sau đó thì cố định lại giúp cho hóa chất cũng như là các chiến binh tế bào T của chính hệ miễn dịch cơ thể đến tiêu diệt tế bào một cách tốt hơn. Vâng, với bệnh nhân ung thư vú không đáp ứng được những phương pháp khác thì có thể áp dụng liệu pháp miễn dịch được hay không thưa bác sĩ?
Hoàn toàn có thể áp dụng được.
Thực ra thì khi là điều trị ung thư vú là chúng ta cần phải phối hợp.
Chúng ta không thể dùng mỗi một cái liệu pháp miễn dịch để điều trị cho bệnh nhân ung thư vú mà chúng ta sẽ phải phối hợp với hóa chất.
Và khi kết hợp với hóa chất cộng với thuốc trúng đích, các thuốc miễn dịch thì có thể giúp là tăng cái hiệu quả đáp ứng lên cho người bệnh.
Sau đó thì chúng ta sẽ tiến hành phẫu thuật rồi điều trị nội tiết sau đó cho người bệnh để giúp cho người bệnh hoàn toàn khỏi, tránh tái phát về sau.
Vâng, vậy với người bệnh ung thư vú khi điều trị bằng liệu pháp miễn dịch thì cần lưu ý những gì thưa bác sĩ?
Với người bệnh ung thư vú khi điều trị liệu pháp miễn dịch thì việc quan trọng nhất đấy là việc chẩn đoán.
Người bệnh phải đến một cái cơ sở y tế có chuyên khoa ung bướu, có các trang thiết bị hiện đại trong việc chẩn đoán.
Chẩn đoán thì bao gồm chẩn đoán mô bệnh học và chẩn đoán giai đoạn.
Chẩn đoán mô bệnh học tức là gì? Tức là bác sĩ sẽ tiến hành sinh thiết kim hoặc là sinh thiết mở, lấy một mẩu khối u vú của người bệnh ra để soi dưới kính hiển vi xem là thuộc loại tế bào gì.
Có những cái biểu hiện miễn dịch gì ở trên bề mặt tế bào u của người bệnh, rồi thụ thể nội tiết ở trên bề mặt tế bào u là dương tính hay âm tính.
Từ đó thì mới có thể giúp lựa chọn được cái thuốc điều trị nhắm trúng đích cũng như là những cái thuốc miễn dịch phù hợp với người bệnh.
Sau đó thì người bệnh phải được chụp chiếu toàn thân để đánh giá xem là giai đoạn bệnh ở giai đoạn nào.
1, giai đoạn 2 hay giai đoạn 3 hay giai đoạn 4.
Vì mỗi một giai đoạn bệnh kết hợp với lại cái hình ảnh phân tử học.
Hình ảnh mô bệnh học của u vú mà sẽ đưa ra những cái lựa chọn thuốc và cái phương án điều trị hoàn toàn khác nhau.
Có những người bệnh sẽ cần điều trị hóa chất phối hợp với thuốc nhắm trúng đích, miễn dịch trúng đích trước.
Sau đó thì khi khối u đáp ứng hạch tan thì sau đó mới tiến hành phẫu thuật.
Có những người bệnh thì lại cần phẫu thuật trước và sau đó thì sẽ điều trị bổ trợ sau đó.
Rồi có những người bệnh ở những cái giai đoạn mà sẽ chỉ điều trị bằng hóa chất phối hợp với liệu pháp miễn dịch thôi.
Vì thế mà người bệnh thì nên đến những cái cơ sở y tế mà có đầy đủ những cái phương tiện để giúp chẩn đoán giai đoạn bệnh.
Cũng như chẩn đoán mô bệnh học và chẩn đoán phân tử học của cái khối u vú ấy được tốt nhất, đầy đủ nhất.
Nhằm đưa lại được cái lựa chọn phương án điều trị tốt nhất, nhằm mang lại cái hiệu quả cao hơn trong cái quá trình điều trị cho người bệnh.
Xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Kết quả thực tế sau điều trị bằng liệu pháp miễn dịch tại Bệnh viện Tâm Anh cho thấy.
Cải thiện về mặt lâm sàng và hình ảnh ở bệnh nhân, khối u tan biến và triệu chứng gần như chấm dứt.
Hiệu quả cao và cải thiện chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân ung thư di căn xa nhờ liệu pháp miễn dịch.
là điều mà bệnh nhân không thể tìm ra
Phương pháp truyền thống như hóa trị, xạ trị rất khó làm được.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo người bệnh không nên vì lo sợ COVID-19 mà trì hoãn thăm khám.
Vì đối với bệnh nhân ung thư, phát hiện sớm giúp điều trị hiệu quả.
Những bệnh nhân đang điều trị cũng cần được điều trị liên tục, đảm bảo đúng phác đồ.
Thời kỳ tiền lâm sàng của ung thư vú kéo dài từ 8 đến 10 năm.
Nên việc khám sàng lọc có giá trị cao trong việc phát hiện và điều trị bệnh hiệu quả.
Nếu bệnh phát hiện ở giai đoạn 1, tỷ lệ chữa khỏi có thể lên tới hơn 80%.
80%. Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã và đang triển khai các gói tầm soát và phát hiện sớm ung thư vú cho các khách hàng nữ giới.
Những người có nhu cầu có thể sàng lọc bệnh lý về ung thư vú, phụ khoa.
Hỗ trợ khách hàng thăm khám và phát hiện bệnh sớm để có phương pháp điều trị kịp thời.
Đến đây chúng tôi cũng xin được khép lại Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Và hẹn gặp lại ở các chương trình tiếp theo.